Chuyển sang phần tin tức COVID-19 thế giới.
Nhà chức trách Hồng Kông Trung Quốc hôm qua mùng 2 tháng 4 đã yêu cầu toàn bộ dân số hơn 7,4 triệu người.
Tự nguyện xét nghiệm COVID-19 tại nhà trong 3 ngày liên tiếp kể từ tuần tới.
Theo hãng tin AP, thông báo của trưởng đặc khu Hồng Kông Carrie Lam được đưa ra trong bối cảnh.
Khu vực này đang vật lộn để kiềm chế đợt bùng phát tồi tệ nhất đang xảy ra.
Và nhà chức trách phát đi nhiều tín hiệu trái chiều về làm xét nghiệm và phong tỏa.
Bà Lam nói về xét nghiệm bắt buộc đối với toàn bộ cư dân là cần thiết.
Nhưng không nói khi nào việc này sẽ được thực hiện.
Nhà chức trách Hồng Kông đã bác bỏ ý tưởng trên sau khi một thông báo trước đó gây ra cảnh mua sắm hoảng loạn.
Hồng Kông hôm qua đã dỡ bỏ lệnh cấm cư dân từ 9 quốc gia đang có ca mắc COVID-19 cao.
gồm cả Anh và Mỹ trở về.
Ngày 1 tháng 4, Hồng Kông ghi nhận 5.820 ca mắc mới.
Trong khi đó, Thượng Hải cũng vật lộn.
Với đợt bùng phát dịch lớn nhất kể từ khi COVID-19 bùng phát ở Vũ Hán.
Thượng Hải đang trong tình trạng phong tỏa kéo dài.
Một số cư dân sẽ phải cách ly tại nhà thêm 10 ngày vì chính sách không COVID-19.
Theo kế hoạch, khu vực phía đông của Thượng Hải sẽ kết thúc 4 ngày phong tỏa vào hôm ngày 1 tháng 4.
Song để ngăn chặn sự bùng phát dai dẳng của biến thể Omicron.
Quyết định kéo dài phong tỏa được ban hành vào đêm 31 tháng 3.
Ở phía tây Thượng Hải, việc phong tỏa diễn ra theo kế hoạch là sáng ngày 1 tháng 4.
Khiến phần lớn cư dân trong tổng số 26 triệu dân của thành phố phải ở trong nhà.
Hôm nay, Thượng Hải ghi nhận 6.051 ca mắc COVID-19 lây truyền trong cộng đồng.
Trong bối cảnh các ca nhiễm Omicron gia tăng đang càn quét Trung Quốc và phủ bóng lên nền kinh tế.
Các doanh nghiệp nhỏ của nước này đang phải kêu gọi Bắc Kinh hỗ trợ nhiều hơn.
Tang Lin, chủ một cửa hàng mì nhỏ ở Nam Ninh, thủ phủ tỉnh Quảng Tây, miền Nam Trung Quốc cho biết.
Công việc kinh doanh của cô đang trở nên thất bát.
Mặc dù thành phố chỉ ghi nhận 3 trường hợp mắc biến thể có khả năng lây truyền cao của COVID-19 kể từ ngày 1 tháng 3.
Việc kiểm soát nghiêm ngặt đại dịch đã ảnh hưởng nặng nề đến các doanh nghiệp nhỏ.
Tanglin cho biết các quán cà phê Internet, quán karaoke và quán bar đã bị buộc phải tạm ngừng hoạt động.
Trong khi đó, một số quán ăn trong khu vực kiếm được dưới 1.000 nhân dân tệ, 157 đô mỗi ngày và bắt đầu phải cho nhân viên nghỉ việc.
Tăng cho biết nhiều chủ doanh nghiệp nhỏ đang cố gắng bán nhà cửa đất đai của họ để trả tiền thuê nhà và nhân công.
Nhưng rất khó tìm được người mua vì thị trường bất động sản cũng đang ế ẩm.
Các doanh nghiệp nhỏ là những đối tượng dễ bị tổn thương nhất trong đại dịch, song lại là nguồn làm việc chính của Trung Quốc.
Họ đang kêu gọi Bắc Kinh hỗ trợ nhiều hơn khi làn sóng biến thể Omicron mới nhất phủ bóng lên nền kinh tế.
Trung Quốc đã công bố khoản hoàn thuế trị giá 2,5 nghìn tỷ nhân dân tệ cho năm 2022.
Các doanh nghiệp sẽ được miễn 3% thuế giá trị gia tăng.
Một số doanh nghiệp nhỏ sẽ được giảm thuế thu nhập từ 25% xuống 20%.
Các doanh nghiệp nhỏ cũng sẽ đủ điều kiện để được giảm 1,5 nghìn nhân dân tệ đối với thuế giá trị gia tăng nhằm giảm bớt gánh nặng tài chính.
Nhưng nhiều chủ doanh nghiệp cho rằng như vậy là chưa đủ vì chính sách Zero Covid của Trung Quốc gây căng thẳng lớn với việc phong tỏa, hạn chế đi lại và xét nghiệm hàng loạt.
Tỉnh Quảng Đông, nơi bị ảnh hưởng bởi đợt bùng phát biến thể Omicron vào đầu tháng 3.
Đã cam kết hỗ trợ tài chính miễn thuế và cấp vốn tín dụng để hỗ trợ ngành dịch vụ.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp nhỏ cho biết các biện pháp hỗ trợ gần như không bù đắp được khoản kinh doanh thua lỗ do các biện pháp kiểm soát chặt chẽ gây ra.
Giữa tháng 3, Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết việc kiểm soát COVID-19 sẽ là ưu tiên hàng đầu nếu dịch bùng phát tồi tệ hơn.
Mặc dù ông thừa nhận cần phải cân bằng việc kiểm soát dịch với những tác động lên nền kinh tế.
Các nhà chức trách Trung Quốc đang tuân thủ chính sách Zero Covid, bao gồm dập tắt các đợt bùng phát địa phương bằng biện pháp phòng ngừa nghiêm ngặt.
Trong khi đó, phần lớn các quốc gia trên thế giới đang chuyển sang sống chung với virus.
Thượng Hải và trung tâm công nghệ Thâm Quyến, hai cỗ máy thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, gần đây đều thực hiện phong tỏa để ngăn chặn các đợt bùng phát ở địa phương.
Kể từ giữa tháng 3, ít nhất 18 thành phố, chiếm 8,5% tổng sản phẩm quốc nội GDP của Trung Quốc, đã áp đặt các đợt phong tỏa quy mô lớn.
Tại Quảng Châu, các thương gia tại chợ buôn bán hàng may mặc của thành phố đã đình công kể từ.